Phải nhanh chóng tổ chức lại sản xuất, trong đó phải tháo gỡ cho được ba nút thắt về thu hút tài chính.
Khoa học công nghệ và tích tụ dụng đất cho phát triển nông nghiệp là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại buổi làm việc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về tình hình thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp.
Vừa diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, sau 3 năm thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp.
Đến nay đã có 62 trên 63 tỉnh, thành phố phê duyệt xong đề án và triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, mới chỉ có tỉnh Đồng Tháp, Lâm Đồng và Hà Tĩnh là có kết quả rõ nét, còn lại là chưa có nhiều chuyển biến.
Đến nay cả nước mới chỉ có 3% nông sản được tổ chức sản xuất theo chuỗi giá trị, còn lại đều thả nổi.
Hiện nay nhiều sản phẩm nông nghiệp có thế mạnh như cá tra, dưa hấu, thanh long của Việt Nam.
Vẫn do thương lái Trung Quốc thu mua là chủ yếu.
Trị giá thanh long của chúng ta.
Có thể một năm là thu được khoảng 7.000 tỷ.
Là Trung Quốc thu mua toàn bộ khoảng đến 6 đến 70% cái thanh long của Bình Thuận.
Thu mua với giá 400 đô một tấn.
Sau đó Trung Quốc đưa về Trung Quốc.
Thì dùng một biện pháp khoa học công nghệ đấy là chiếu xạ khử trùng để xuất khẩu đi các nước.
Vì cái đấy là nguyên tắc là phải chiếu xạ khử trùng cho thanh long thì mới xuất khẩu được.
Nhưng cái loại 1 mà Trung Quốc xuất khẩu sang Nga.
Bán với giá 4.500 đô một tấn.
Mà mua của chúng ta chỉ có 400 đô.
Sang xuất khẩu sang các thị trường khác như Hàn Quốc, như Nhật Bản, như Úc.
Thì dần dần cái giá của nó khoảng 3.500 đô.
Còn với cái giá 400 đô là được dùng ở chính ở tại Trung Quốc.
Cho đến nay, các sản phẩm đầu ra của các lĩnh vực chủ chốt như trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản.
Vẫn rất khó khăn và chịu sức ép rất lớn về cạnh tranh.
Cái mặt hàng chủ lực xuất khẩu thì thị trường bấp bênh.
Kể cả những sản phẩm mà truyền thống.
Chúng ta thị trường rất tốt thì bây giờ hết sức bấp bênh.
Thậm chí có những thị trường đe dọa xuống giảm, gạo là bây giờ đang bị giảm.
Một cái thách thức rất lớn.
Thủy sản hiện nay như thế là tốt như thế nhưng mà thị trường cũng bấp bênh.
Chưa đảm bảo một cái sự vững chắc bền vững.
Đáng lo ngại hơn là sản xuất nông nghiệp tại cả 7 vùng kinh tế của đất nước.
Đang phải chịu nhiều tác động bất lợi từ thiên tai và biến đổi khí hậu.
Trong khi đó, số doanh nghiệp đầu tư tài chính.
Khoa học công nghệ vào nông nghiệp, đặc biệt là vào sản xuất, bảo quản, chế biến nông sản.
Không có nhiều chuyển biến.
Hiện tại mới chỉ có chăn nuôi thủy sản là có thêm doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất con giống.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng.
Cả ngành nông nghiệp phải khẩn trương tổ chức lại sản xuất.
Trong đó mấu chốt là phải giải quyết được nút thắt về thị trường đầu ra.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp phải gắn với cái cầu của thị trường.
Mà cầu thị trường hôm nay không phải chỉ là trong nước.
Cầu thị trường quốc tế, mà quốc tế khu vực không phải là như hôm nay.
Mà chỉ ngày mai thôi và ngày kia thôi thì chúng ta sẽ hội nhập rất sâu rộng.
Khi các hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương có hiệu lực.
Đặc biệt là cái hiệp định TPP, đấy, báo cáo đồng chí vậy. Cơ hội rất lớn.
Nhưng mà thách thức vô cùng nhiều đối với sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tới đây sẽ phải sớm triển khai xây dựng 10 sản phẩm nông sản quốc gia.
10 sản phẩm cấp tỉnh có lợi thế và sản phẩm nông nghiệp địa phương.
Theo hướng mỗi làng một sản phẩm tiêu biểu để tạo chuỗi sản phẩm phục vụ tiêu thụ nội địa và xuất khẩu.
Trong đó lấy doanh nghiệp là trụ cột tổ chức.